Tối ngày 3 tháng 10, tỉnh Cao Bằng đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 520 năm thành lập tỉnh Cao Bằng.
50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Dự lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng.
Thường trực Chính phủ đề nghị Đảng bộ, nhân dân các dân tộc tỉnh Cao Bằng tiếp tục đẩy mạnh thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng Đảng.
Huy động tốt các nguồn lực cho đầu tư, xây dựng cơ sở hạ tầng đô thị, giao thông và nông nghiệp xanh bền vững.
Nhất là dự án đường cao tốc Đồng Đăng Lạng Sơn, Trà Lĩnh Cao Bằng, các dự án đầu tư hạ tầng về du lịch, dịch vụ.
Phát triển kinh tế cửa khẩu, đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh, không ngừng chăm lo cải thiện đời sống vật chất.
Tinh thần cho nhân dân, thực hiện tốt công tác an sinh xã hội, chính sách người có công, giảm nghèo nhanh, bền vững.
Thay mặt Đảng và Nhà nước, đồng chí Trương Hòa Bình trao tặng huân chương độc lập hạng nhất cho nhân dân và cán bộ tỉnh Cao Bằng.